So với nhiều địa phương có chỉ tiêu thu ngân sách nghìn tỷ, thì Cục Hải quan Lào Cai luôn là đơn vị hoàn thành chỉ tiêu đề ra của Bộ Tài chính.
Để hoàn thành nhiệm vụ này, Cục Hải quan Lào Cai đã tạo thuận lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu, tập trung thực hiện tốt công tác thu hồi nợ đọng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Dương Xuân Sinh, Phó Cục trưởng Cục Hải quan Lào Cai về vấn đề này.
Thưa ông, Cục Hải quan Lào Cai luôn là một đơn vị hoàn thành vượt chỉ tiêu ngân sách được giao.
Vậy thì trong năm 2019, Cục Hải quan Lào Cai đã thực hiện những nhiệm vụ như thế nào để hoàn thành nhiệm vụ thu ngân sách trong năm 2019 thưa ông ạ?
Để hoàn thành được cái chỉ tiêu của Bộ Tài chính giao thì chúng tôi đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Từ tăng cường các giải pháp liên quan đến tuyên truyền hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện thủ tục khai báo điện tử.
Triển khai công tác thu thuế điện tử.
Và đến từ tháng 9 năm
19 này thì triển khai cái doanh nghiệp nhà thu.
Qua đó từ cái hoạt động làm thủ tục hải quan của doanh nghiệp.
Cũng như hoạt động nộp thuế của doanh nghiệp.
Nó cắt giảm được chi phí và tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Ngoài ra chúng tôi ở các chi cục.
Chúng tôi cũng thành lập các tổ tư vấn hỗ trợ cho doanh nghiệp khi làm thủ tục hải quan điện tử.
Và thậm chí là khi hệ thống phần mềm có trục.
Thì cũng cử người trực tiếp đến doanh nghiệp hỗ trợ họ trong việc khai hải quan trên.
Hệ thống điện tử.
Các giải pháp khác liên quan đến tăng cường kiểm tra mã giá.
Xuất xứ hàng hóa theo chỉ đạo của cục thì chúng tôi cũng siết chặt.
Công tác quản lý rủi ro của chúng tôi cũng thực hiện với một hiệu quả rất cao.
Và nó đảm bảo những cái hàng lô hàng và những cái hàng liên quan trọng điểm.
Có khả năng gian lận thương mại thì chúng tôi chủ động ngăn chặn và phát hiện.
Các giải pháp khác liên quan đến đảm bảo chống thất thu ngân sách.
Như công tác thanh tra kiểm tra, công tác kiểm tra sau thông quan.
công pháp chứng môn lợi cũng được triển khai đồng bộ
Vâng, vậy đối với cả các doanh nghiệp nợ đọng thuế xuất nhập khẩu.
Cục Hải quan Lào Cai đã làm như thế nào để xử lý các doanh nghiệp này thưa ông ạ?
Đối với các doanh nghiệp có dấu hiệu chây ỳ trong việc nợ đọng thuế.
Chúng tôi đã rà soát toàn bộ, có những phân loại rõ ràng.
Và theo cái tiêu chí mà Tổng cục chỉ đạo.
Vừa qua thì Tổng cục cũng đã chỉ đạo Hải quan Lào Cai và đồng ý Hải quan Lào Cai.
Giải quyết dứt điểm những cái doanh nghiệp mà còn nợ thuế còn đọng.
Từ những năm trước. Đồng thời là đối với chúng tôi kiểm soát chặt chẽ.
Không để phát sinh những cái nợ đọng đối với doanh nghiệp mới.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.